Bầu cử khi ông có thể hủy các cáo buộc liên bang chống lại mình nếu thắng cử. Trong khi ông Trump liên tiếp nhận tin vui, thì Tổng thống Joe Biden đang phải đối mặt với tình trạng mất tín nhiệm của cử tri trẻ tuổi tại các trường đại học Mỹ. Nguyên nhân chính là do việc Tổng thống của Đảng Dân Chủ ủng hộ Israel trong cuộc xung đột với Hamas. Phong trào ủng hộ Palestine tại Mỹ thời gian gần đây ngày càng gia tăng và đang trở thành mối đe dọa lớn đối với chiến dịch tranh cử của Tổng thống Joe Biden.
Nhằm ngăn chặn ứng viên Đảng Cộng hòa Donald Trump trở lại Nhà Trắng.
Các cử tri trẻ là lực lượng ủng hộ tự nhiên của Đảng Dân Chủ.
Tuy nhiên, dữ liệu cuộc thăm dò các cử tri trẻ trong độ tuổi từ 18 đến 24 của CNN mới được công bố cho thấy Tổng thống Joe Biden đang kém ông Donald Trump 11 điểm phần trăm. Theo Jennifer Akista, người phụ trách cuộc thăm dò của CNN, 28% tán thành với Tổng thống Joe Biden.

các cử tri trẻ là lực lượng ủng hộ tổng thống joe biden đang kém ông donald trump mười một điểm phần trăm
Ông Lance cho biết họ không thích ai cả, họ cho rằng Tổng thống Joe Biden đã quá già.
Họ coi ông Donald Trump tham nhũng, họ đang tìm kiếm một hình mẫu mới, tìm kiếm một người nào đó mà họ khao khát trở thành.
Họ không tìm thấy, đó là một sự thất vọng.
Trong một diễn biến khác liên quan, ứng cử viên Tổng thống độc lập Mỹ Robert F. Kennedy Jr., cháu trai của cố Tổng thống John F. Kennedy.
Đã thách đố cựu lãnh đạo Nhà Trắng Donald Trump tranh luận trực tiếp vào cuối tháng 5.
Ông Kennedy viết trong một bài đăng trên mạng xã hội X.
Hôm 7 tháng 5 rằng: "Tôi muốn gửi tới ngài một lời đề nghị.
Cả hai chúng ta sẽ phát biểu tại Đại hội toàn quốc sắp tới của Đảng Tự do vào ngày 24 và ngày 25 tháng 5.
Đó là lãnh thổ trung lập hoàn hảo để ngài và tôi tranh luận, nơi ngài có thể bảo vệ thành tích của bản thân trước những người ủng hộ đang dao động.
Theo đài RT, tuần trước, khi được hỏi liệu ông có tham gia tranh luận trực tiếp với đối thủ Kennedy hay không.
Ông Trump đáp rằng cháu trai của cố Tổng thống Kennedy không phải là một ứng cử viên nghiêm túc.
Và sẽ phải đạt được số phiếu cao hơn rất nhiều trước khi trở nên đáng tin cậy.
Tuy nhiên, trong bài đăng hôm 7 tháng 5, ông Kennedy quả quyết một cuộc thăm dò dư luận do chiến dịch vận động tranh cử của ông thực hiện cho thấy.
Bản thân sẽ đè bẹp đương kim Tổng thống Joe Biden trong cuộc đua song mã và sẽ đánh bại ông Trump một cách khó khăn trong trận đấu tương tự.
Chính khách này cũng tuyên bố đang thu hút nhiều cử tri từng ủng hộ ông Trump.
Theo các cuộc thăm dò do CNN và Quinnipiac công bố tháng trước.
Ông Kennedy có thể giành được 16% phiếu ủng hộ trong cuộc cạnh tranh có sự tham gia của cả ông Trump, ông Biden và những ứng viên tổng thống độc lập khác.
Nổi tiếng với quan điểm chống vaccine, ủng hộ tự do ngôn luận và chủ nghĩa hòa bình trong chính sách đối ngoại.
Ông Kennedy đã tham gia cuộc đua giành ghế lãnh đạo chính phủ Mỹ với tư cách thành viên Đảng Dân Chủ vào tháng 4 năm ngoái.
Song đến tháng 10 cùng năm, ông thông báo rời Đảng Dân Chủ và sẽ tranh cử với tư cách ứng viên độc lập.
Giới quan sát hiện thừa nhận khó dự đoán tác động của ông Kennedy đối với cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới đây.
Ông Kennedy phát biểu vào năm ngoái cho biết các thành viên Đảng Dân Chủ lo sợ rằng tôi sẽ làm hỏng kết quả bầu cử của Tổng thống Biden.
Phe Cộng hòa cũng lo ngại tôi sẽ làm hỏng kết quả bầu cử của cựu Tổng thống Trump.
Sự thật là cả hai đều đúng, ý định của tôi là làm hỏng kết quả bầu cử đối với cả hai người đó.
Thưa quý vị, mặc dù kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 mới.
Ngã ngũ, nhưng một số thành viên trong gia đình ông Trump đã tỏ ra bén duyên với sự nghiệp chính khách.
Theo đài NBC, sau khi tốt nghiệp trung học, Barron Trump, con trai út của ông Donald Trump.
Sẽ gia nhập con đường chính trị khi có tên trong danh sách 41 đại biểu của Florida.
Tại Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng hòa diễn ra vào mùa hè.
Evan Power, Chủ tịch Đảng Cộng hòa tại Florida cho biết.
Chúng tôi có phái đoàn lớn gồm các lãnh đạo cơ sở, các quan chức dân cử và các thành viên trong gia đình ông Trump.
Florida đang tiếp tục có đại.
Tuyệt vời. Theo Mirror, các thành viên nhà Trump sẽ có mặt đông đủ tại đại hội.
Bao gồm Donald Trump Jr., Eric Trump và Tiffany Trump, Barron Trump với tư cách thành viên của phái đoàn Florida.
Hội nghị dự kiến diễn ra tại bang Milwaukee từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 7.
Dù có cuộc sống khép kín hơn nhiều so với anh trai Eric Trump và Donald Trump Jr.
Nguồn tin của Mirror cho biết con trai cao 2,01 mét của ông Trump chuẩn bị cho sự nghiệp chính trị.
Daily Mail.
Dẫn lời người trong cuộc tiết lộ thông tin chi tiết về chàng trai 18 tuổi được vợ chồng ông Trump bảo vệ nhiều năm qua.
Nguồn tin cho rằng Barron ủng hộ nỗ lực trở lại Nhà Trắng của cha.
Nhiều quan chức hàng đầu của Đảng Cộng Hòa, bao gồm những nhà tài trợ giàu có, ngạc nhiên trước sức hút của Palin.
Trước khi chính thức tham gia con đường chính trị, Barron Trump tốt nghiệp trung học ngày 17 tháng 5.
Luật sư của ông Trump yêu cầu tòa án ở New York tạm hoãn phiên xử hình sự để cựu tổng thống tham gia lễ tốt nghiệp của con.
Thẩm phán Juan McCann đã thông qua yêu cầu của luật sư.
Barron Trump bước sang tuổi 18 vào ngày 18 tháng 3, vừa bước sang tuổi trưởng thành.
Perrin bị Mike Sington, cựu giám đốc điều hành cấp cao của NBC, lôi vào cuộc chiến quyền lực của ông Trump.
Lúc đó, loạt quan chức từng làm việc ở Nhà Trắng, Quốc hội Mỹ như Michael.
Capital, cựu trợ lý thư ký công vụ của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh.
Gralic Ventry, cựu cố vấn truyền thông cấp cao của Đảng Cộng hòa thuộc Ủy ban Tư pháp Thượng viện.
Javon A. Price, cựu trợ lý của thành viên Hạ viện Mỹ Byron Donalds, lên tiếng bảo vệ Barron.
Tờ People cho rằng Barron Trump đã trưởng thành, có thể đi theo truyền thống chính trị của gia đình quyền lực.
Con út nhà Trump phải học dần cách đối mặt áp lực, những lời chỉ trích từ giới truyền thông.
Chính trị gia không hài lòng về Trump.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.